Nhằm không ngừng nâng cao nhận thức cho bà con nhân dân các vùng biển đảo về công tác phòng chống ma túy.
Chiều ngày 8 tháng 10 tại Hải Phòng, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với đồn biên phòng Tràng Cát.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tp Hải Phòng đã tổ chức đợt tuyên truyền về ma túy cho 450 lượt bà con nhân dân, ngư dân.
Trên khu vực cảng Mắt Rồng, xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên.
Trong đợt này, các lực lượng chức năng đã phát 1.000 tờ rơi, tờ gấp các loại, tuyên truyền về luật phòng chống ma túy.
Cách nhận biết một số loại ma túy phổ biến, tác hại hiểm họa của ma túy đối với cộng đồng.
Ngư dân và thuyền viên cần ý thức cảnh giác trước những âm mưu thủ đoạn của bọn tội phạm.
Lợi dụng phương tiện vận tải biển để lôi kéo bà con thực hiện các hành vi phạm tội.
Đợt tuyên truyền sâu rộng này đã góp phần giúp cho cán bộ và bà con nhân dân nắm được cách nhận biết.
Một số loại ma túy phổ biến, tác hại cũng như hiểm họa của ma túy đối với con người.
Góp phần cùng toàn xã hội chung tay đẩy lùi hiểm họa ma túy ra khỏi cộng đồng.